Được bán mang về từ mùng 2 tháng 11 đến mùng 7 tháng 11. Trước đó, như thông tin được đăng tải trên các phương tiện truyền thông, ngày mùng 1 tháng 11, sau khi xuất hiện một F0 ở thôn 4, lực lượng chức năng xã Ninh Hiệp đã phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Gia Lâm tiến hành truy vết, thực hiện phong tỏa, cách ly đối với các trường hợp liên quan, đưa 7 F1 đi cách ly tập trung.
Ngoài ra khi có thông tin các trường hợp F ở huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, phường Phú Đô, quận Nam Tử Liêm dương tính với SARS-CoV-2 đã về chợ Ninh Hiệp để mua hàng.
Người bán hàng ở quán phở Cồ, thôn 8 xã Ninh Hiệp cũng đã bị lây nhiễm, dương tính với SARS-CoV-2.
Các lực lượng chức năng của địa phương đã tập trung truy vết. Đến thời điểm hiện tại, đã xác định được 56 trường hợp F1 và 302 F2.
Ubnd xã Ninh Hiệp đã ra quyết định cách ly các F1, F2 tại gia đình.
Trong sáng mùng 2 tháng 11, trong buổi làm việc của Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm với xã Ninh Hiệp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Gia Lâm đã yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Gia Lâm khẩn trương ra thông báo nhanh cho các địa phương lân cận để người dân hạn chế đến địa bàn xã Ninh Hiệp.
Tổ chức lực lượng thực hiện xét nghiệm PCR cho tất cả hộ kinh doanh trên địa bàn xã, khoảng 4.500 hộ, khẩn trương bóc tách F, phấn đấu hoàn thành trong 2 ngày.
Lực lượng công an huyện hỗ trợ công an xã giả soát toàn bộ người từ vùng dịch về địa phương và công tác xét nghiệm, an ninh trật tự, quản lý hành chính.
Đồng thời, UBND huyện Gia Lâm cũng yêu cầu các xã, thị trấn không chủ quan, kiểm soát chặt chẽ những người về từ vùng dịch để giám sát nhằm phát hiện sớm trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Hiện tại công tác rà soát, khoanh vùng dập dịch trên địa bàn xã Ninh Hiệp đang được cơ quan chức năng khẩn trương thực hiện.
Thưa quý vị, trước đó vào sáng ngày 2 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đã có thông báo khẩn tìm người từng đến chợ vải Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội do liên quan đến ca bệnh COVID-19.
Cụ thể, CDC Hà Nội thông báo tìm người trên địa bàn thành phố có đến mua bán hoặc là liên quan đến chợ vải Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện đến số đường dây nóng trạm y tế xã Ninh Hiệp.
theo số điện thoại chín trăm tám mươi ba bảy trăm tám mươi bảy sáu trăm bốn mươi sáu hoặc trung tâm y tế huyện gia lâm theo số điện thoại hai mươi bốn sáu nghìn hai trăm sáu mươi một sáu nghìn bốn trăm ba mươi năm hoặc cdc hà nội theo số điện thoại chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Và tư vấn.
Theo CDC Hà Nội, ca bệnh liên quan là NTHG, sinh năm 1996 ở xóm 4, Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Đây là ca bệnh cộng đồng được ghi nhận vào ngày hôm qua, mùng 1 tháng 11.
Theo báo cáo của xã Ninh Hiệp, ngay sau khi xuất hiện trường hợp F trên địa bàn, xã Ninh Hiệp phối hợp với trung tâm y tế huyện truy vết thực hiện phong tỏa, cách ly đối với các trường hợp liên quan.
Huyện Gia Lâm yêu cầu xét nghiệm PCR cho tất cả các hộ kinh doanh trên địa bàn xã khoảng 4.500 hộ, khẩn trương bóc tách F.
Các chợ, trung tâm thương mại, hộ kinh doanh tạm dừng hoạt động từ ngày 2 tháng 11 để phòng chống dịch cho đến khi có thông báo mới.
Trong ngày 1 tháng 11, Hà Nội ghi nhận thêm 57 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 18 ca cộng đồng.
Đáng chú ý, Hà Nội phát sinh ổ dịch mới tại Phú Vinh, Hoài Đức với 8 ca nhiễm.
Ca chỉ điểm ổ dịch này là phụ nữ 30 tuổi ở An Khánh, Hoài Đức, sốt tự mua thuốc điều trị từ ngày 28 tháng
2 ngày sau, chị đưa con vào Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị, mẹ và con đều xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Theo thống kê từ Sở Y tế Hà Nội, cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 4.459 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 1.709 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.750 ca.
Liên quan đến tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kế hoạch.
Thực hiện quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch, từ tự do hoạt động các dịch vụ theo cấp độ 1 vùng xanh.
Sang hạn chế hoạt động, hoạt động có điều kiện theo cấp độ 2 vùng vàng.
Ngày 1 tháng 11, toàn thành phố Hà Nội chuyển từ cấp độ 1 màu xanh, tức bình thường mới theo đánh giá ngày 19 tháng.
Lên cấp độ 2 màu vàng nguy cơ trung bình.
Thành phố sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch so với thời điểm áp dụng theo cấp độ 1.
Cụ thể, trong chiều mùng 1 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kế hoạch thực hiện quy định tạm thời thích ứng.
An toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch từ tự do hoạt động các dịch vụ theo cấp độ 1 vùng xanh.
Sang hạn chế hoạt động, hoạt động có điều kiện theo cấp độ 2 vùng vàng.
Theo đó, về tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời với các hoạt động trên 30 người.
Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp tổ chức trực tiếp, phải xây dựng kế hoạch đảm bảo phòng chống dịch.
Xin phép chính quyền địa phương và thực hiện đầy đủ các quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ, ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Các hoạt động dưới 30 người, Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp thực hiện bằng hình thức trực tiếp, cần tuân thủ các quy định của Bộ Y tế về phòng dịch.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 72 giờ.
Về tổ chức lễ cưới, thành phố Hà Nội yêu cầu số người dự lễ cưới không tập trung quá 30 người.
Theo đó, những người thuộc diện cách ly, theo dõi sức khỏe hoặc có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19 không được tham dự.
Người bên ngoài gia đình chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự lễ cưới.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ cưới, cơ sở sự kiện, nhà hàng, nhà thờ.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu phải tuân thủ 5K trong quá trình tham dự.
Gia đình không thực hiện chúc mừng tại từng bàn.
Đồng thời ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Về hoạt động tang lễ với người tử vong không do nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19.
Thành phố Hà Nội yêu cầu không tập trung quá 30 người một thời điểm, hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc nghi ngờ mắc COVID-19 không tham dự tang lễ.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự tang lễ.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu không tổ chức ăn uống tại lễ tang và phải ký cam kết với chính quyền địa phương.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ tang, nhà tang lễ, nhà thờ, tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Đối với các hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà, yêu cầu giảm quy mô phòng tập.
Công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ phải thực hiện vệ sinh khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao đáp ứng điều kiện đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, đồng thời phải đảm bảo các điều kiện phòng dịch tại nơi tập luyện.
Tuân thủ các quy định phòng dịch từ Bộ Y tế.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Tuân thủ các quy định 5K từ Bộ Y tế.
Với các nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, cụ thể như nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi được bán hàng tại chỗ, không quá 50% công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Hà Nội tiếp tục ngừng hoạt động vũ trường, karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Với các hoạt động dịch vụ cắt tóc, gội đầu làm đẹp, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo không tập trung quá 20 người, đồng thời 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, đồng thời phải có xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch, các cơ sở lưu trú đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hoạt động không quá 50% công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Với điểm tham quan du lịch, thành phố Hà Nội yêu cầu mỗi đoàn không quá 10 người, cán bộ nhân viên phục vụ được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Đối với bảo tàng, triển lãm, thư viện, mỗi đoàn không quá 10 người, các cơ sở khác tạm dừng hoạt động.
Về việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau, không yêu cầu người đến và về thành phố Hà Nội phải xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đồng thời, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ các địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo 724 về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19, cùng với đó 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2.
Xã phường đạt cấp độ 2, 332 xã phường đạt cấp độ 1 và có 2 xã thị trấn, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của toàn bộ 579 xã phường, thị trấn, có 2 xã đạt cấp độ 3 là thị trấn Quốc Oai và xã Tiến Thắng.
Xã phường đạt cấp độ 2 và 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư trên địa bàn thành phố có 4.402 ca COVID-19.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.691 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.711 ca.
Riêng ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca dương tính và ổ dịch tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 46 ca dương tính.
Đến nay, Hà Nội đã cơ bản cho phép hầu hết các hoạt động và cơ sở kinh doanh dịch vụ được mở lại bình thường, trừ một số dịch vụ như karaoke, massage.
Hôm nay ngày 1 tháng 11, thành phố cũng thông báo cho học sinh một số khối.
Ở các huyện, thị xã được đi học trở lại nếu địa bàn không có ca cộng đồng trong thời gian gần đây.
Ngoài Hà Nội, số người mắc Covid-19 mới từ vùng có dịch về tăng tại nhiều tỉnh thành và bắt đầu có địa phương áp dụng biện pháp mạnh. Thưa quý vị.
Tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội trong những ngày qua đang có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là khi một chợ đầu mối ở Hà Nội đã xuất hiện những ca mắc COVID-19 trở lại.
Trước sự vào cuộc nhanh chóng của chính quyền địa phương, hy vọng tình hình dịch COVID-19 tại đây sẽ nhanh chóng được kiểm soát.
Cuộc sống sẽ sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.